Hôm nay 21 tháng 4, Ngày sách Việt Nam. Sự ra đời của Ngày sách Việt Nam là dấu mốc quan trọng.
Đối với ngành xuất bản, in và phát hành.
Tuy nhiên, trong bối cảnh gặp nhiều khó khăn trước tác động tiêu cực của dịch COVID-19.
Ngành xuất bản in và phát hành đã và đang tìm ra các giải pháp vượt qua thách thức.
Để phát triển và hướng đến xây dựng chiến lược sách quốc gia Việt Nam.
Sáu năm sau Ngày sách Việt Nam 21 tháng 4 ra đời theo quyết định số 284 QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ.
Đã khuyến khích phát triển phong trào đọc sách trong cộng đồng, nâng cao nhận thức của nhân dân.
Về ý nghĩa to lớn, tầm quan trọng của việc đọc sách đối với việc nâng cao kiến thức, kỹ năng.
Phát triển tư duy giáo dục, rèn luyện nhân cách con người.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, cùng với nhiều lĩnh vực khác, ngành sách Việt Nam nói riêng.
Và thế giới nói chung cũng không tránh khỏi bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Để vượt qua giai đoạn khó khăn này, ngành xuất bản, in và phát hành đã và đang đẩy mạnh công tác.
Tuyên truyền, quảng bá văn hóa đọc nhân dịp sự kiện Ngày sách Việt Nam 21 tháng 4.
Từ hội sách trực tuyến chào mừng Ngày sách Việt Nam lần thứ 7, ngành xuất bản tiếp tục duy trì.
Sàn giao dịch điện tử phát triển trở thành sàn giao dịch sách hiệu quả, tiếp tục tìm đối tác đầu tư.
Xây dựng quỹ hỗ trợ phát triển văn hóa đọc, tủ sách cộng đồng, triển khai chương trình sách quốc gia thiết yếu.
Tổ chức các giải thưởng sách để lan tỏa sách hay, sách tốt đến bạn đọc nhằm góp phần cổ vũ.
Gìn giữ văn hóa đọc ở Việt Nam trong bối cảnh hội nhập quốc tế và phát triển.